Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang có thông cáo báo chí về tình hình sản xuất và tiêu thụ vải thiều năm 2000.
Theo đó, việc tiêu thụ vải thiều vẫn đang thuận lợi, tình trạng vải giá rẻ dưới 10.000 đồng.
Một kg chỉ là những trường hợp cá biệt, vải có chất lượng thấp. Chính vì thế, trường hợp này không.
Phản ánh đầy đủ thực tế hiện nay, đồng thời gây dư luận không tốt, bất lợi cho người nông dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết, Bắc Giang đang vào cuối mùa thu hoạch vải thiều sớm.
Chuẩn bị thu hoạch vải thiều chính vụ. Hiện nay, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang.
Tiêu thụ bình quân khoảng 1.200 tấn một ngày, lũy kế từ đầu vụ đã tiêu thụ khoảng trên 9 tấn.
Giá trị thu được ước đạt 170 tỷ đồng. Giá vải thiều sớm đầu vụ có giá bán cao nhất từ
Đến 45.000 đồng một kg, cá biệt có loại dưới 10.000 đồng một kg, tuy nhiên đó là loại vải thiều mã xấu.
Ngay từ đầu vụ vải thiều sớm, trên địa bàn tỉnh đã có khoảng 60 thương nhân trong và ngoài nước.
Đến thu mua.
Vào thời điểm chính vụ hoạt động thu mua vải thiều sẽ có hàng nghìn điểm cân với trên 1.000 thương nhân.